Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội vừa thông tin ca mắc COVID thứ 9 tại Hà Nội.
Bệnh nhân 962 là nam giới, 30 tuổi, địa chỉ số 6 ngõ 91 Nguyễn Văn Trỗi.
Phương Liệt, Thanh Xuân, nghề nghiệp nhân viên ngân hàng Tiên Phong.
Hàng Da Hàng Bông Hoàn Kiếm, ngày mắc mùng 10 tháng 8.
Nơi khám và điều trị tại Bệnh viện Thanh Nhàn vào ngày 14 tháng 8.
Điều đặc biệt đáng nói là bệnh nhân này có lịch trình di chuyển rất phức tạp.
điều đặc biệt đáng nói là bệnh nhân này có lịch trình di chuyển rất phức tạp
VJ 520 khởi hành 11 giờ 35 về đến Hà Nội khoảng 14 giờ.
Bệnh nhân bắt Grab về ngân hàng Tiên Phong tại 38 Hàng Gia, Hàng Bông, Hoàn Kiếm.
Tại cơ quan, bệnh nhân tiếp xúc với tất cả các nhân viên tại cơ quan khoảng 20 người.
Tối cùng ngày, bệnh nhân có đến thăm vợ con tại địa chỉ 128C Đại La, Đồng Tâm, Hai Bà Trưng.
Sau đó bệnh nhân về ngủ tại nhà trọ địa chỉ số 6, ngõ 91 Nguyễn Văn Trỗi, Phương Liệt, Thanh Xuân.
Ngày 23 đến ngày 24 tháng 7.
Bệnh nhân đi làm bình thường, tại đây tiếp xúc với các nhân viên trong cơ quan.
Đến tối ngày 24 tháng 7, bệnh nhân có đến thăm vợ con tại địa chỉ 128C, Đại La, Đồng Tâm, Hai Bà Trưng.
Ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, bệnh nhân có đi du lịch với cơ quan tại Sầm Sơn.
Ngày 27 đến ngày 30 tháng 7, bệnh nhân vẫn tiếp tục đi làm tại cơ quan và có tiếp xúc với các nhân viên trong cơ quan.
Đến chiều ngày 30 tháng 7, sau khi đọc được thông tin dịch ở Đà Nẵng, bệnh nhân tự cách ly tại nhà.
Đến ngày ba tháng 8.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt 39 độ C, được Bệnh viện Thanh Nhàn lấy mẫu gửi CDC Hà Nội làm xét nghiệm PCR, kết quả xét nghiệm lần 1 âm tính.
Cùng ngày 3 tháng 8, bệnh nhân ở cùng phòng và tiếp xúc với hai bệnh nhân nhưng có đeo khẩu trang.
Bệnh nhân có mượn điện thoại của một bệnh nhân 812 để gọi về cho gia đình.
Ngày 4 đến ngày 14 tháng 8 sau khi ra viện, bệnh nhân không đi làm, chủ động cách ly tại phòng trọ ở một mình.
Tại khu nhà trọ, bệnh nhân có tiếp xúc với chủ nhà và mẹ của chủ nhà.
Bệnh nhân có đeo khẩu trang.
Ngày 14 tháng 8, bệnh nhân tự lái xe máy đến bệnh viện Thanh Nhàn và được chuyển vào khu cách ly T9.
Ngày 15 tháng 8, bệnh nhân lấy mẫu xét nghiệm lần 2, Bệnh viện Thanh Nhàn cho kết quả sàng lọc dương tính.
Sau đó mẫu bệnh phẩm đã được gửi ngay đến CDC Hà Nội để làm xét nghiệm khẳng định kết quả dương tính với SARS-CoV-2 lúc 21 giờ.
Hiện tại bệnh nhân đã được chuyển điều trị và cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.